hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dương tính với SARS-CoV-2 là nam giới 41 tuổi, trở về từ thành phố Hải Dương, trú tại Phúc Diễn, phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm. Còn liên quan đến việc ghi nhận 2 ca dương tính với COVID-19 trong cộng đồng tại thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai vào đêm.
Thì ngay trong sáng ngày hôm nay, tỉnh Gia Lai đã khẩn cấp họp triển khai các giải pháp thần tốc điều tra xử lý ổ dịch. Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Gia Lai, kết quả xét nghiệm bước đầu ghi nhận hai trường hợp dương tính lần 1 với COVID-19 tại thị xã Ayunpa, Gia Lai.
Đây là hai vợ chồng đã đi đến tỉnh Hải Dương vào ngày 17 tháng 1, có tiếp xúc gần với ca bệnh thứ 1612 và trở về địa phương vào ngày 21 tháng 1.
Qua xác định có 148 trường hợp khác tại huyện Iapa và thị xã Ayunpa đã tiếp xúc gần với hai ca dương tính lần một này.
Trong đó có 19 trường hợp F1, 129 trường hợp F2 đã được cách ly theo dõi sức khỏe.
Tỉnh Gia Lai quyết định phong tỏa toàn bộ xã Iamaron, trung tâm y tế huyện Iapa và phường Treo Reo, thị xã Ayunpa từ 5 giờ ngày 30 tháng 1 cho đến khi có thông báo mới.
Đến trưa nay, tỉnh Quảng Ninh có hai địa phương là thị xã Đông Triều, huyện Vân Đồn phải giãn cách xã hội và 5 xã thị trấn bị phong tỏa hoàn toàn.
Bao gồm Bình Dương, Thủy Sinh, An Sinh, Nguyễn Huệ, Đông Triều và thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn do liên quan đến ổ dịch ở thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương và sân bay Vân Đồn.
Tỉnh Quảng Ninh quyết định giãn cách xã hội toàn bộ huyện Vân Đồn và phong tỏa tạm thời toàn bộ thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn từ 12 giờ ngày 30 tháng 1 đến 12 giờ ngày 21 tháng 2. Ủy ban nhân dân.

Cho người ra vào khu vực phong tỏa cách ly. Trong một diễn biến khác, Công an thành phố Bắc Ninh vừa phát hiện 7 người nước ngoài quốc tịch Trung Quốc không có hộ chiếu và thị thực nhập cảnh Việt Nam.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Công an thành phố Bắc Ninh xác định 7 trường hợp trên đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam theo đường mòn từ tỉnh Lạng Sơn trước đó 3 đến 4 ngày và ở một số địa điểm chưa xác định rõ.
Đến ngày 28 tháng 1, khi đến khu vực thành phố Bắc Ninh thì bị lực lượng công an phát hiện.
Hiện Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp cùng với phòng xuất nhập cảnh công an tỉnh giải quyết và có biện pháp cách ly, giám sát, theo dõi y tế đối với 7 trường hợp nói trên.
Những ngày giáp Tết tại các cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lay của tỉnh Quảng Trị, người lao động ở Lào và Thái Lan trở về quê ăn Tết ngày một đông.
Tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp tạo điều kiện cho người dân cách ly y tế, đảm bảo phòng chống dịch trước khi về nhà.
Bên cạnh đó, tăng cường kiểm soát xuất nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới.
Tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, từ ngày 15 tháng 1 đến nay, mỗi ngày có 60 đến 100 người Việt Nam từ Lào về ăn Tết.
Tuy nhiên, vấn đề nhập cảnh trái phép trong mấy ngày qua cũng xảy ra khá nóng.
Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 1 đến nay đã có 70 đối tượng bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ khi đang nhập cảnh trái phép.
Cách ly vậy thì nó có mười mấy ngày thì em không kịp được nên em phải chọn đường đấy.
Hiện nay là chúng tôi đang nắm tình hình từ xa và nắm.
Rồi là điều tra xác minh các cái đường dây đưa đón người nhập cảnh trái phép và các cái hoạt động tiếp tay cho các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Từ đó để chúng tôi triển khai các biện pháp nghiệp vụ và ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp.
Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, tỉnh Quảng Trị, đến thời điểm này đã có gần 2.000 người trở về từ Lào.
Theo đó, Quảng Trị đã kích hoạt các khu cách ly tập trung, đồng thời có các kịch bản đảm bảo phòng tránh dịch COVID-19.
Đối với người nhập cảnh, chúng tôi kiểm tra bằng đo thân nhiệt và giám sát các triệu chứng để nghi ngờ về Covid-19.
Những trường hợp nào mà có dấu hiệu nghi ngờ thì chúng tôi sẽ chuyển về khu vực cách ly tạm thời và chuyển về cái nơi cách ly theo quy định.
Theo cái diễn biến của tình hình trước mắt thì chúng tôi sẽ có các cái khu cách ly của tỉnh và các cái khu cách ly của các huyện.
Tăng cường thêm nhân viên y bác sĩ, tăng cường thêm lực lượng quản lý tại các khu cách ly.
Đồng thời cũng tăng cường thêm các cái.
Năng lực xét nghiệm, tăng cường thêm các cơ sở vật chất, các trang thiết bị y tế khác phục vụ cho công tác cách ly ở trên địa bàn.
Hiện nay, Quảng Trị đã khởi động lại 3 khu cách ly do tỉnh quản lý và mỗi huyện một khu cách ly.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các địa phương có lao động trở về qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Để tiếp nhận và thực hiện cách ly theo quy định, cũng như tạo mọi điều kiện để người dân về quê ăn Tết đảm bảo về an toàn dịch bệnh.
Dịp cuối năm, việc tích trữ hàng hóa để đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Tiềm ẩn những nguy cơ về cháy nổ, nhất là tại các kho hàng, các khu vực chợ truyền thống.
Trước thực tế này, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra nhắc nhở, hướng dẫn các chủ cơ sở và người dân.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy nhằm hạn chế thấp nhất những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chợ Hòa Cường, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Ban quản lý chợ cho biết, để đảm bảo an toàn, tránh các nguy cơ cháy chập điện.
Đã thay toàn bộ hệ thống đèn có tăng phô sang bóng đèn led, lắp đặt hệ thống automat bảo vệ.
Vào cuối ngày, lực lượng thường trực sẽ cắt toàn bộ hệ thống điện tại chợ.
Tuy nhiên, vào dịp cuối năm, nguy cơ cháy nổ vẫn luôn là một nỗi lo.
Vì cuối năm thì là thứ nhất là tiểu thương.
Người ta họ tập kết hàng hóa để mà phục vụ.
Hai nữa là khách hàng đi chợ cũng là đông, cũng là nguy cơ.
Ban quản lý chợ cũng đã họp và triển khai các phương án để mà phòng chống về cháy nổ tại chợ.
Cùng với việc ban quản lý các chợ chủ động triển khai các phương án phòng chống cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các đơn vị thuộc công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn các tiểu thương và đơn vị quản lý các biện pháp đảm bảo an toàn.
Cũng như cách xử lý những tình huống có thể xảy ra để hạn chế tối đa về thiệt hại.
Chúng tôi đã đề nghị các cơ sở và ban quản lý các chợ là bố trí những lực lượng thường xuyên tuần tra vào ban đêm.
Và chuẩn bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy sẵn sàng khi có cháy nổ xảy ra.
Thường xuyên là hướng dẫn các thành viên của tổ ban quản lý chợ biết cách sử dụng thành thạo.
Những cái phương tiện phòng cháy chữa cháy, phối hợp với lại ban quản lý chợ Sơn Trà tổ chức diễn tập từ 1 đến 2 phương án chữa cháy tại các chợ.
Để lực lượng phòng cháy tại chợ cũng như là tiểu thương biết cách chữa cháy hoặc là thoát nạn khi mà có sự cố cháy nổ xảy ra.
Ngoài khu vực chợ truyền thống, dịp cuối năm, tại các kho hàng, cửa hàng xăng dầu.
Nơi vốn dĩ tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ, việc kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy cũng được tăng cường.
Đội công an phòng cháy cháy quận Hải Châu cũng thường xuyên đến kiểm tra và cũng nhắc nhở những cái phương án phòng cháy cháy trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa các nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Cùng với việc triển khai công tác của các lực lượng chức năng.
Vấn đề quan trọng nhất vẫn chính là ý thức cảnh giác của mỗi người dân cũng như chủ các cơ sở.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1900.
tiếp theo xin là những thông tin về truy nã tội phạm
Hộ khẩu thường trú tại 754/1, ấp 1 Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ.
Còn về tội vô ý làm chết người, Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thanh Trung.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.